Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái bạo hành bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong.
Trước giờ diễn ra phiên tòa, an ninh đã được siết chặt và kiểm tra nghiêm ngặt.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm lần 1 vào tháng 7, các luật sư bảo vệ quyền và lợi ích của bị hại đã kiến nghị yêu cầu giám định bổ sung tỷ lệ thương tật của bé gái.
Trong các ngày mùng 7, mùng 10, 11 và 12 tháng 12 năm 2021 để làm rõ hành vi và thay đổi tội danh đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Thành đồng phạm với bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Tòa đã quyết định trả hồ sơ để điều tra và giám định thương tật bổ sung đối với cháu bé.
Cáo trạng xác định trong thời gian sống chung, Thái đã giao con gái 8 tuổi cho Trang chăm sóc.
Thời gian này Trang đặt mua roi mây và dùng gậy gỗ đánh bé.
Đặc biệt liên tiếp trong các ngày từ mùng 7 đến 12 tháng 12 năm 2021.
Chứng kiến Trang nhiều lần đánh đập hành hạ cháu bé nhưng Thái không can ngăn mà còn thực hiện cùng.
Đỉnh điểm, Trang đã dùng hung khí nguy hiểm đánh vào vùng trọng yếu của bé trong gần 4 giờ đồng hồ khiến bé tử vong.
Sau khi biết Trang đánh bé tử vong, Thái đã xóa toàn bộ dữ liệu 4 camera trong căn hộ để che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Căn cứ vào kết quả điều tra và điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra vẫn giữ nguyên quan điểm.
Và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang hai tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái bị truy tố về hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Công an thành phố Bắc Ninh vừa khởi tố bị can đối với Ngô Xuân Tuấn Quang, trú tại huyện Tiên Du về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 21 tháng 11 tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh, tổ công tác cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh kiểm tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Văn Ước.
Điều khiển đã vi phạm lỗi chở hàng vượt quá chiều cao quy định.
Quá trình làm việc xác định Nguyễn Văn Ước là lái xe chở giấy thuê cho anh Ngô Xuân Sơn, trú tại huyện Tiên Du.
Cùng lúc đó, Quang là em trai của Ngô Xuân Sơn điều khiển xe máy đi ngược chiều trên đường Nguyễn Văn Cừ, phường Võ Cường.
Đỗ chắn trước đầu xe ô tô vi phạm, liên tục chửi bới xúc phạm các đồng chí trong tổ công tác, cản trở không cho tổ công tác làm việc với lái xe.
Đối tượng đã bị bắt khẩn cấp ngay sau đó.
500 gam ma túy là tăng vật của vụ án vừa được công an tỉnh Đồng Nai khám phá, hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Ngày 22 tháng 11, Nguyễn Phước Thành, trú tại thành phố Biên Hòa bị bắt quả tang khi đang mang số ma túy đi bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua của Trần Huy Hùng với giá gần 200 triệu đồng về chia nhỏ bán lại cho các đầu mối tiêu thụ và con nghiện.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Huy Hùng tại huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Thu giữ 4 gói ma túy đá và nhiều dụng cụ dùng để mua bán ma túy.
Tại Hải Phòng, Công an quận Đồ Sơn vừa khởi tố 3 bị can là Lê Viết Quý, Lê Xuân Lai và Vũ Văn Hảo cùng trú tại quận Đồ Sơn về hành vi vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu vực đường ven biển phường Minh Đức, công an quận Đồ Sơn phát hiện kiểm tra, bắt quả tang Lai và Quý đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai viên nén màu nâu. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng thu giữ 46 viên ma túy MDMA.
Và 59 túi zip nhỏ chứa ketamin.
Liên quan đến vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đồ Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Văn Hào về hành vi tiêu thụ ma túy liên quan đến các đối tượng trên.
Khám xét nơi ở của Hào, cơ quan công an tiếp tục thu giữ thêm 69 viên ma túy amphetamin. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Để phòng thân và dùng để trấn áp những người khác với mục đích giành bảo kê, Nguyễn Phương Vinh, trú tại tỉnh Kiên Giang đã nhờ Huỳnh Anh Được mua một khẩu súng.
cùng với 35 viên đạn.
Sau khi cả hai sử dụng súng bắn hai phát chỉ thiên để đe dọa thì đã bị công an bắt giữ cùng với tang vật. Vụ án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 10 năm ngoái, Vinh nhờ được đặt mua trên Facebook một khẩu súng bút và 35 viên đạn để phòng thân.
Vinh đưa lại cho Được quản lý. Đến chiều ngày 11 tháng 12 năm ngoái, Vinh phát hiện trên thửa đất được người khác thuê giữ.
Có anh Ma Văn Lâm và ba người khác đang khoan thăm dò địa chất nên cả hai đã lần lượt dùng súng bắn chỉ thiên hai phát nhằm đe dọa.
Nghe tiếng nổ lớn, anh Lâm bỏ chạy nhưng sau đó bị được khống chế còng tay đưa đi.
Nhận tin báo, lực lượng công an kiểm tra thu giữ trên xe ô tô của Vinh một khẩu súng, 33 viên đạn, một còng số 8 và một bình xịt hơi cay.
Vinh và Được bị bắt tạm giam. Theo kết luận giám định, cây súng do Vinh và Được mua là vũ khí quân dụng.
Trước đó với hành vi bắt giữ anh Lâm, bị cáo Huỳnh Anh Được đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Phú Quốc tuyên phạt 1 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Nguyễn Phương Vinh 2 năm tù và bị cáo Huỳnh Anh Được 1 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Công tác phòng cháy chữa cháy, Công an tỉnh Lào Cai đã chủ động xây dựng kế hoạch và triển khai đồng bộ các biện pháp quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Qua đó giúp cho người dân và các cơ sở kinh doanh nâng cao ý thức, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Xác định khu vực bến xe, trung tâm thương mại, cây xăng là nơi tập trung khối lượng hàng hóa lớn, người dân tập trung đông, nếu để xảy ra cháy nổ sẽ gây thiệt hại không nhỏ.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai đã tăng cường kiểm tra, hướng dẫn, nâng cao nhận thức cho mỗi cơ sở và người dân trong việc chấp hành nghiêm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thời điểm này thì đã tiến hành kiểm tra được 4.000 cơ sở trên tổng số là 12.504 cơ sở. Và trong đó thì đối với các cơ sở mà tập trung nhiều hàng hóa nguy hiểm cháy nổ.
Và đặc biệt là bến xe.
Khách là nơi tập trung đông người trong dịp Tết thì đơn vị đã cử cán bộ là định kỳ xuống kiểm tra, hướng dẫn, cũng tổ chức các lớp tuyên truyền, huấn luyện để nâng cao cái kiến thức pháp luật cũng như là kỹ năng phòng cháy cháy đối với các cơ sở trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua công tác kiểm tra, hầu hết các cơ sở kinh doanh đều thực hiện tốt quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn bộ phận nhỏ chủ quan lơ là.
Trong việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy. Lực lượng chức năng cũng nhắc nhở chủ các cơ sở sửa chữa lại hệ thống báo cháy, thường xuyên kiểm tra đường dây điện, hệ thống bơm nước để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với các xe ra vào bến thì trước tiên các phải đảm bảo đúng các quy định về an toàn phương tiện trước khi xe xuất bến theo quy định.
Và sau đó thì bến xe cũng đã có thêm cái động tác kiểm tra, nên là các trên xe thì cũng phải có bình chữa cháy.
Thứ nữa là các cái nội dung liên quan đến an toàn.
Và đều được kiểm tra.
Chúng tôi sau khi kiểm tra xong thì và đặc biệt thì đối với các phương tiện mà đang tham gia vận tải tại bến xe thì bắt buộc phải có mua bảo hiểm, trong đó có bảo hiểm cháy nổ.
Và tại bến xe trung tâm Lào Cai chúng tôi cũng có mua bảo hiểm cháy nổ.
Nhằm đảm bảo an toàn cháy nổ trong dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội năm 2023 đang đến gần.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai đã triển khai nhiều biện pháp siết chặt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bố trí lực lượng, phương tiện ứng trực, sẵn sàng xử lý khi có sự cố cháy xảy ra.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tiến hành rà soát từng hộ, từng người, từng cơ sở để tuyên truyền, ký cam kết và khắc phục những điểm yếu về phòng cháy chữa cháy.
Để mà đảm bảo an toàn trong dịp tới.
Ngoài việc tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền, huấn luyện.
Còn tổ chức các buổi diễn tập về phương án.
Tiếp tục xây dựng các mô hình về điểm an toàn phòng cháy cháy tại các khu dân cư.
Đồng thời là tổ chức ký cam kết đối với các hộ kinh doanh.
Đặc biệt là hộ kinh doanh có nhiều chất hàng nguy hiểm cháy nổ trên địa bàn.
cùng với sự tự nhiên
Chủ động, chuẩn bị sẵn sàng cơ động xử lý của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mỗi người dân, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lào Cai cũng cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy theo phương châm phòng hơn chống.
Để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn.
Thưa quý vị, trước tính chất phức tạp của tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tập trung lực lượng làm rõ phương thức cất giấu vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua trinh sát cho thấy, cầm đầu một đường dây là đối tượng Oanh Hà.
Chị gái ruột của Dung Hà, bà trùm giang hồ đất cảng một thời.
Xác định đây là tổ chức tội phạm ma túy đặc biệt lớn, xuyên quốc gia.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập chuyên án số 822.
Để tập trung lực lượng tổ chức đấu tranh triệt phá.
Quán triệt phương châm bắt toàn bộ đường dây, không bỏ lọt tội phạm.
Là Oanh Hà, 65 tuổi, quê ở Hải Phòng, chị gái của Dung Hà, trùm giang hồ đất cảng trong vụ án Năm Cam. Bà trùm có lý lịch phạm tội thuộc diện bất hảo với 7 tiền án tiền sự. Tháng 5 năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an phá chuyên án 128Y do Vũ Hoàng Oanh cầm đầu, thu giữ 74 kg ma túy, bắt 8 đối tượng trong đường dây. Tuy nhiên, Vũ Hoàng Oanh bỏ trốn sang nước ngoài. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ra quyết định truy nã đặc biệt Vũ Hoàng Oanh.

sau khi sang nước ngoài vũ hoàng oanh cũng đặt nhiều đàn nét bị tri nát với tội phạm
hình thành đường dây đua bán ma túy từ khu vực nam giáp bạc về thành phố hồ chí minh